Hàng nghìn chiếc bánh chưng đang được gói tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 1.
Những chiếc bánh chưng tình nghĩa này sẽ được trao tặng cho người nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số vùng sâu vùng xa.
Đồng bào gặp khó khăn do thiên tai bão lũ thuộc bốn tỉnh Điện Biên, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Với chủ đề Góp tình trao Tết, chương trình gói bánh chưng xanh cùng người nghèo ăn Tết năm nay đã quy tụ được sự tham gia góp sức của cộng đồng.
Tại đây, nghệ nhân các dân tộc đang sinh sống tại làng và hàng trăm đoàn viên thanh niên cùng gấp rút thực hiện gói 2.000 chiếc bánh chưng.
Cùng với những chiếc bánh chưng này, 1.000 suất quà Tết sẽ được trao cho gia đình có hoàn cảnh khó khăn ở bốn tỉnh là Điện Biên, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Trị.
với chủ đề gót tình trao tết chương trình gọi bánh trưng xanh cùng người nghèo ăn tết năm nay đã quy tụ được sự tham gia góp sức của cộng đồng

Chương trình gói bánh chưng xanh cùng người nghèo ăn Tết là hoạt động thường niên tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Toàn bộ kinh phí cho hoạt động này được huy động từ nguồn xã hội hóa.
Hoạt động này nhằm thắt chặt tình đoàn kết, tương thân tương ái, hướng tới một năm mới bình an và tốt đẹp.
Chúng tôi thành lập một ban tổ chức. Thế và thực chất thì chương trình mỗi năm thì được đã khởi động từ 3 đến 4 tháng trước.
Thông qua cái phương tiện truyền thông thì chúng tôi mọi người đều được biết đến chương trình và cái ý nghĩa của chương trình được lan tỏa và với một cái ý nghĩa rất cao cả.
Ngay sau phần khai mạc chương trình gói bánh chưng, làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam đã thực hiện nghi lễ dựng cây nêu ngày Tết.
Thông qua các hoạt động này, ban tổ chức muốn giới thiệu và gìn giữ những nét văn hóa đặc sắc trong dịp Tết cổ truyền.